Trong hơn 20 năm hoạt động nghệ thuật, ca sĩ Phi Nhung đã ghi dấu ấn với giọng ca trữ tình đặc sắc.
Được cả khán giả trong nước và hải ngoại mến mộ.
Bên cạnh sự nghiệp vẻ vang, Phi Nhung được biết đến là một người khá kín tiếng về đời tư, đặc biệt là chuyện tình cảm.
Nhiều năm trời, Phi Nhung phần lớn chỉ công khai chuyện nhận con nuôi và rất hạn chế nói về cuộc sống tình cảm.
Tuy nhiên, tới tháng 4 năm 2017, nữ ca sĩ lần đầu thừa nhận với truyền thông rằng cô đã có một cô con gái ruột.
Được biết, con gái ruột của Phi Nhung tên là Wendy Phạm, sinh năm 1992.
Wendy Phạm từng đỗ thủ khoa chuyên ngành y tá tại Mỹ.
Phi Nhung chia sẻ, cô giữ kín thông tin về con gái vì muốn con gái có cuộc sống bình yên.
Tuy nhiên, khi con gái đã trưởng thành, nữ ca sĩ cảm thấy vô cùng tự hào với thành tích xuất sắc của cô con gái nên mới tiết lộ.
Thời gian đầu, nhiều nguồn tin cho rằng.
Wendy Phạm là con chung giữa Phi Nhung và Mạnh Quỳnh.
Nhưng trong một buổi giao lưu, giọng ca sầu tím Thiệp Hồng đã nhanh chóng phủ nhận tin đồn này.
Khẳng định cô và Mạnh Quỳnh chỉ là đồng nghiệp thân thiết, còn cha của Wendy Phạm là một người đàn ông khác.
Phi Nhung cho biết, dù không có duyên để gắn bó nhau.
Song người đàn ông đó vẫn dành sự quan tâm đến con gái và Wendy Phạm chưa bao giờ thiếu thốn tình cảm của cha mẹ.
Khi còn nhỏ, Wendy Phạm từng được mẹ tạo điều kiện để thử sức với lĩnh vực diễn xuất khi đóng MV Áo Xanh.
Tuy nhiên, Wendy đã không bén duyên với nghệ thuật mà lựa chọn con đường riêng cho mình.
Theo đó, sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông, con gái Phi Nhung đã lên đường theo đuổi ngành nghề y tá tại Mỹ.
Hiện nay, con gái Phi Nhung đang làm y tá ở một bệnh viện bang California, Mỹ.
Với mức thu nhập tốt, Wendy Phạm có thể tự lo cho cuộc sống của mình và còn có thể mua tặng mẹ những món quà đắt đỏ.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát, Wendy Phạm không có cơ hội trở về nước.
Nhưng trên trang Facebook cá nhân, cô vẫn thường xuyên chia sẻ hình ảnh.
Thân thiết với mẹ mình.
Mới đây, sau khi có thông tin Phi Nhung mắc COVID-19 và phải vào viện điều trị.
Wendy đã đăng tải dòng trạng thái cảm ơn những lời động viên và chia sẻ của mọi người.
Trước tiên, con xin cảm ơn mọi người đã quan tâm, gửi nhiều lời động viên đến con và gia đình.
Con thật sự rất cảm động trước tình cảm của mọi người, nhưng hiện nay vì con khá bận do đi làm.
Gia đình và theo dõi tình hình sức khỏe của mẹ Phi Nhung nên không thể trả lời điện thoại.
Và nhắn tin của mọi người được.
Mọi người cầu nguyện cho mẹ của con. Ngoài ra, Wendy đăng tải hình ảnh kỷ niệm khi hai mẹ con gặp gỡ nhau trước khi dịch bệnh.
Trong đó, cô cho biết lần cuối hai mẹ con có thời gian ở cạnh nhau là vào năm 2009.
Đồng thời gửi lời nhắn nhủ đến mẹ.
Tháng 12 năm 2019 là lần cuối cùng chúng ta có thời gian ở bên nhau.
Mẹ con mình vẫn còn nhiều chuyến đi và nhiều kỷ niệm khác cần thực hiện cùng nhau.
Mọi người đang đợi mẹ về nhà, hãy mạnh mẽ và tiếp tục chiến đấu.
Con nhớ và yêu mẹ rất nhiều.
Vừa qua, bất ngờ có thông tin Phi Nhung mắc Covid-19.
Do đang sinh sống và làm việc tại Mỹ, Wendy Phạm chỉ có thể hỏi han tình trạng sức khỏe của mẹ qua người thân.
Những lúc rảnh rỗi, cô đi cầu nguyện để mong những điều tốt đẹp nhất đến với giọng ca bông điên điển.
Wendy Phạm, con gái ruột của Phi Nhung, gửi lời nhắn nhủ, động viên mẹ bằng một bức hình đầy nhí nhảnh của nữ ca sĩ.
Đi kèm là dòng trạng thái mà Wendy Phạm viết.
My Beautiful Mother, người mẹ xinh đẹp của tôi.
Con gái của Phi Nhung.
Cũng cho hay bản thân đang kẹt ở Mỹ nên không thể về Việt Nam chăm sóc mẹ.
Cô cảm thấy rất lo lắng và bất an về bệnh tình của mẹ, nhất là từ khi được các bác sĩ thông báo hãy chuẩn bị tinh thần.
Trong bài viết của mình, cô gửi lời cảm ơn đến mọi người đã động viên, quan tâm đến cô và gia đình trong thời điểm này.
Wendy chia sẻ thêm.
Con thật sự rất cảm động trước tình cảm của mọi người, nhưng hiện nay vì con khá bận do đi làm, gia đình.
Và theo dõi tình hình sức khỏe của mẹ Phi Nhung nên không thể trả lời điện thoại.
Và tin nhắn của mọi người được, mong mọi người cầu nguyện cho mẹ của con.
Lời tâm sự mong mẹ trở về nhà cũng như dòng nhắn nhủ động viên mẹ của Wendy khiến nhiều người xúc động.
Vốn là một y tá làm việc rất chăm chỉ để chăm sóc bệnh nhân, Wendy hiểu rõ tình hình sức khỏe của mẹ.
Và rất buồn khi không thể ở cạnh.
Từ xa, Wendy chỉ có thể cầu nguyện, nhận tin về sức khỏe của mẹ qua những người thân ở Việt Nam.
Vì thế, nhiều bạn bè, đồng nghiệp đã gửi lời động viên đến Wendy, mong Wendy mạnh mẽ để cùng mẹ.
Đấu với bệnh tật.
Gần đây, Wendy Phạm hạn chế chia sẻ thông tin và làm giấy ủy quyền cho nghệ sĩ Việt Hương.
Lo cho mẹ cô tại Việt Nam. Đồng thời, nhờ ekip của mẹ thông báo tình hình đến tất cả mọi người.
Bài viết của Wendy nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người gửi lời động viên đến cô khi hay tin về tình hình sức khỏe của Phi Nhung tại Việt Nam.
Được biết trước đó, khi Phi Nhung dương tính với Covid-19, nữ ca sĩ dặn dò con gái.
Giấu những người thân tại Mỹ vì sợ lo lắng. Trước đó, Phi Nhung giấu kín con ruột trong một thời gian dài.
Vì mong con gái có cuộc sống bình thường, trưởng thành, không bị chú ý.
Nữ ca sĩ cũng cho hay cô không có ý định kết hôn vì không muốn chia sẻ tình cảm dành cho con gái.
Bao năm qua, mẹ lặng lẽ nuôi con khôn lớn vì lời hứa với con. Con nói con muốn có cuộc sống bình yên.
Một cuộc sống của một người bình thường nên mẹ đã tôn trọng sự lựa chọn của con.
Nhưng hôm nay, mẹ tự hào muốn khoe với khán giả về cô thủ khoa của mẹ.
Phi Nhung viết trong ngày công khai con gái 2 năm trước.
Con gái Phi Nhung sống xa mẹ và phải tự lập từ bé. Hiện tại, Wendy vẫn sống một mình và đang làm y tá.
Điều dưỡng tại một trung tâm y tế lớn ở Mỹ. Trên trang cá nhân cách đây không lâu, Wendy chia sẻ hình ảnh.
Nhí nhố cùng Phi Nhung khi hai mẹ con có dịp gặp nhau tại Mỹ, Wendy viết trên trang cá nhân.
Cô nàng hạnh phúc khi được hội ngộ, gây bất ngờ cho mẹ khi đến tận nơi Phi Nhung biểu diễn.
Wendy còn không quên mang theo những món quà tặng giọng ca áo mới Cà Mau.
Sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung khiến nhiều khán giả, đồng nghiệp xót xa, tiếc nuối.